Vậy thì khi mà men gan tăng như vậy thì sẽ gây ra những cái nguy cơ gì cho người bệnh ạ?
Nếu mà chúng ta biết là như tôi nói bình thường là men gan từ 30 đến 50 đơn vị.
Nếu mà cái men gan càng tăng cao thì chứng tỏ hủy hoại tế bào gan càng lớn.
Đấy, như lúc nãy tôi nói, có những trường hợp bệnh nhân men gan có thể tăng đến 5.000 hoặc thậm chí hơn.
Thì bệnh nhân cảm thấy rất là đau tức ở vùng hạ sườn phải.
Và thậm chí có một số trường hợp lại là tưởng nhầm với một số các bệnh khác ngoại khoa nữa.
Cho nên là chúng ta mới cần chú ý.
Thì nếu mà men gan tăng cao ấy thì tôi đã nói rồi.
Nếu mà tăng cao kéo dài mà chúng ta không tìm ra nguyên nhân để điều trị.
Thì sẽ dẫn đến những hiện tượng viêm gan mạn tính.
Và sau này có thể dẫn đến xơ gan và thậm chí có thể ung thư gan.
Cho nên khi mà bệnh nhân gặp cái men gan tăng cao ấy, chúng ta phải chẩn đoán nguyên nhân.
Và thứ hai là chúng ta phải điều trị.
Cái thứ nhất là điều trị theo nguyên nhân. Và.
Và ngoài ra chúng ta phải dùng những thuốc để bảo vệ màng tế bào gan.
Và để cho gan, cái men gan nó hạ xuống thì nó tốt hơn.
Vâng, và như vậy chúng ta có thể thấy là.
Từ những cái yếu tố vừa rồi và những cái nguyên nhân vừa rồi.
Cũng là một số những cái.
Tức là một số những cái nhận biết để dẫn đến.
Gọi là những bệnh nhân mà có bệnh lý về gan.
Là có chiều hướng đến như là xơ gan hay ung thư gan đúng không ạ?
Vâng, và thưa quý vị.
Những cái điều vừa rồi thì chắc chắn là quý vị đã nắm thêm được rất là nhiều thông tin.
Khi mà chúng ta không may mắc phải các bệnh lý về gan.
Thì quý vị cũng sẽ phải đến với các cơ sở y tế.
Và đặc biệt hơn nữa là gặp các bác sĩ chuyên khoa.
Để chúng ta có thể xét nghiệm được men gan.
Và tình trạng lá gan của mình như thế nào.
Để tránh trường hợp mà để nó quá.
Mất khoảng thời gian.
Như vậy thì cũng sẽ là khó để xử lý, đúng không ạ?